Khoảng 10 giờ sáng nay, rừng thông ở khu vực Đá Nhảy, xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã bốc cháy dữ dội.
Giữa trưa nắng nóng cao điểm, lực lượng chức năng đã nỗ lực dập lửa cứu rừng.
Song gặp nhiều khó khăn do nắng nóng và gió phơn Tây Nam thổi mạnh.
Nhận được tin báo, Ủy ban nhân dân huyện Bố Trạch và lãnh đạo tỉnh Quảng Bình đã huy động hàng trăm cán bộ.
Chiến sĩ tiểu đoàn cơ động bộ đội biên phòng tỉnh cùng nhiều cán bộ công an và kiểm lâm huyện Bố Trạch tham gia chữa cháy rừng.
Lực lượng chữa cháy dùng cành cây chuyển từng chậu nước lên đồi dập lửa, phát đường ranh cản băng để ngăn ngọn lửa không cháy lan.
Do đám cháy trên đồi cao nên việc đưa ống chữa cháy của lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp hết sức khó khăn.
Đến tối cùng ngày, đám cháy cơ bản đã được khống chế, nhưng nguy cơ bùng phát trở lại rất cao.
Huyện Bố Trạch đã cử lực lượng ở lại trực để thường xuyên kiểm tra hiện trường và chủ động dập lửa.
Bước đầu xác định vụ cháy đã làm thiệt hại hơn 5 hectare rừng trồng gồm thông, keo lai và bạch đàn.